Ngày 28 và 29 tháng 2, Cơ quan Thường trực Báo Nhân dân tại Cần Thơ đã phối hợp với Trường Đại học Đồng Tháp.
Đến 30 điểm trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp trao 600 lít dung dịch rửa tay khô sát khuẩn loại chai 500 ml.
Sau khi nhận dung dịch, ban giám hiệu các trường sẽ đặt các chai dung dịch rửa tay tại cổng trường, lối ra vào nhà vệ sinh.
Lối ra vào dãy hành lang lớp học, dãy hành chính nhà trường.
Dung dịch rửa tay khô do cán bộ, giảng viên Trung tâm Phân tích Hóa học Trường Đại học Đồng Tháp nghiên cứu.
Sản xuất sau khi tham khảo công thức của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đây là việc làm ý nghĩa và hết sức kịp thời khi mà đầu tháng 3, học sinh cấp trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đi học trở lại.
Và càng ý nghĩa hơn khi thị trường đang khan hiếm dung dịch này, thậm chí có cá nhân giao bán với giá rất cao nhằm trục lợi.